Ba đối tượng trong vụ án giết người và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng xảy ra tại thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái vừa sa lưới pháp luật.
Sau khi gây án vào ngày 14 tháng 4 năm 2022, ba đối tượng bỏ trốn vào các tỉnh thành phía Nam và đã bị Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an chủ trì.
Phối hợp với Công an tỉnh Yên Bái, Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Tây Ninh và các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an bắt giữ.
Ngày 14 tháng 4 năm 2022, tại thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái, xảy ra vụ nhóm thanh niên dùng súng thanh toán nhau dẫn đến án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Nhóm đối tượng sau khi gây án được xác định đã bỏ trốn vào các tỉnh thành phía Nam theo đường bộ.
Tiếp nhận thông tin yêu cầu phối hợp, lãnh đạo Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã yêu cầu các cục nghiệp vụ khẩn trương phối hợp với công an các địa phương.
Vào cuộc điều tra, truy xét nóng các đối tượng.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin thì tổ công tác của phòng trọng án đã khẩn trương xây dựng kế hoạch phối hợp với các công an các tỉnh là Đồng Nai, Tây Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh.
Xác minh truy bắt các đối tượng do đối tượng chính Hoàng Trọng Mẫn là đối tượng luôn thủ sẵn hai khẩu súng trong người.
Nên kế hoạch truy bắt được vạch ra tỉ mỉ hơn nhằm đảm bảo an toàn cho quần chúng nhân dân.
Cán bộ chiến sĩ tham gia truy bắt và chính bản thân các đối tượng.
Tổ công tác là không quản là ngày đêm và kể cả những ngày lễ để mà tiến hành khẩn trương xác minh, truy bắt, dựng lại hành trình tẩu thoát của các đối tượng.
Đến ngày 2 tháng 5 thì chúng tôi đã xác định được là cả ba đối tượng đang lẩn trốn ở trong một căn phòng ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Thì chúng tôi đã tổ chức mật phục và chọn thời điểm.
Là khi đối tượng chính ra ngoài để áp sát, khống chế và tiến hành bắt giữ cả ba đối tượng một cách an toàn.
Khám xét trên người và tại nơi lẩn trốn của các đối tượng, tổ công tác thu giữ được một khẩu súng quân dụng hiệu K59, một khẩu súng tự chế, 21 viên đạn và nhiều vật chứng liên quan.
Tại cơ quan công an, Hoàng Ngọc Mẫn, Nguyễn Văn Trọng cùng quê Thái Nguyên và Đặng Văn Đồng quê Nghệ An bước đầu đã thừa nhận hành vi phạm tội.

Đối tượng liên quan đến vụ án là Đỗ Mạnh Linh, chú thành phố Yên Bái.
Đã đến cơ quan công an đầu thú.
Kết quả vây bắt nhanh nhóm đối tượng trên.
Đã thể hiện tinh thần trách nhiệm, làm việc không ngừng nghỉ.
Kiên quyết đấu tranh với tội phạm của lực lượng công an.
Quyết tâm đưa cái ác ra trừng trị trước pháp luật.
Góp phần đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.